Với tinh thần vì miền Nam ruột thịt, trong những ngày qua, hàng ngàn cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Bộ Công an đã hành quân về các tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai để kịp thời chi viện.
Tăng cường cho địa phương đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh chiều 22 tháng 8, 330 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã tổ chức giao nhận quân và tham gia cùng công an thành phố thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát.
Tại 12 chốt chính ở cửa ngõ thành phố đảm bảo an ninh trật tự. Bởi thành phố.
Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn cao điểm mới, quyết tâm cao nhất để kiểm soát dịch.
Rất cần sự vào cuộc của lực lượng mũi nhọn là cảnh sát cơ động để kiểm soát an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch bệnh tại các chốt.
Còn tại tỉnh Bình Dương, hành quân xuyên đêm bằng xe ô tô trong chiều ngày 22 tháng 8.
Mươi cán bộ chiến sĩ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đóng quân.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã vượt quãng đường gần 1.000 km để đến Bình Dương.
Chi viện hỗ trợ cho địa phương đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh. Với cái sự cố gắng, nỗ lực không mệt mỏi, chúng tôi bằng cách nhanh nhất để kịp thời chi viện.
cảnh sát cơ động trung bộ xuyên đêm bằng xe ô tô trong chiều hai mươi hai tháng tám
tỉnh bình dương đã vượt quán đường gần một km để đến bình dương
Tác phòng chống dịch bệnh tại chốt cơ ngõ huyện thị trấn. Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca.
Thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24. Trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ. Tiếp nhận lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động để giúp cho lực lượng cảnh sát cơ động của Bình Dương để làm thế nào giúp cho Đảng, Nhà nước cũng như là cái tỉnh ủy, ủy ban là kiểm soát cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn của cái tỉnh Bình Dương để sớm.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch Covid-19.
Em cán bộ chiến sĩ chúng tôi ngay trong đêm đã chuẩn bị hành quân tư trang, hành trang, chuẩn bị đầy đủ công cụ phương tiện, di chuyển ngay trong đêm đến để hỗ trợ cho công an tỉnh Bình Dương trong công tác phòng chống dịch Covid-19 cũng như là công tác.
Nóng và khó khăn thì cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ. Trong thời gian tới, tôi thay mặt 200 cán bộ chiến sĩ xin hứa sẽ cùng các lực lượng khác đóng quân trên địa bàn tỉnh Bình Dương và lực lượng cảnh sát cơ động bọn tôi sẽ luôn đoàn kết thống nhất và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Ngoài lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Công an cũng đã điều động hàng ngàn lượt cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị nghiệp vụ chi viện cho các tỉnh thành phía Nam để đạt hiệu quả cao nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự.